Tối ngày 5 tháng 10, thành phố Lai Châu, tỉnh Lai Châu long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 110 năm thành lập tỉnh.
Mươi năm thành lập Đảng bộ tỉnh và đón nhận huân chương độc lập hạng nhất.
Tham dự lễ kỷ niệm có các đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư.
Đồng chí Phùng Quốc Hiển, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch Quốc hội.
Phát biểu tại lễ kỷ niệm, đồng chí Trần Quốc Vượng thay mặt lãnh đạo Đảng.
Nhà nước chúc mừng và biểu dương những thành tựu mà Đảng bộ và nhân dân các dân tộc Lai Châu đã đạt được trong thời gian qua.
Thường trực Ban Bí thư đề nghị trong thời gian tới, các cấp ủy chính quyền, mặt trận, đoàn thể và đồng bào các dân tộc của tỉnh Lai Châu.
Cần phát huy truyền thống văn hóa lịch sử của vùng đất giàu truyền thống cách mạng.
Quyết tâm phấn đấu hoàn thành các mục tiêu nhiệm vụ đã đề ra.
Tập trung lãnh đạo, tổ chức thực hiện tốt Đại hội Đảng bộ các cấp, tiến tới Đại hội lần thứ 13 của Đảng.
Tạo tiền đề vững chắc để Lai Châu phát triển thành tỉnh khá trong khu vực miền núi phía Bắc.
Cùng với đó, tăng cường xây dựng chỉnh đốn Đảng, nâng cao hơn nữa năng lực lãnh đạo và sức chiến đấu của Đảng bộ.
Xây dựng hệ thống chính trị các cấp trong sạch vững mạnh, đổi mới phương thức.
Nội dung hoạt động của Mặt trận Tổ quốc và các đoàn thể nhân dân.
Dịp này, Thường trực Ban Bí thư Trần Quốc Vượng thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Trao huân chương độc lập hạng nhất tặng Đảng bộ, chính quyền và nhân dân các dân tộc tỉnh Lai Châu.